Thưa quý vị, căn cứ quy định của hiến pháp và pháp luật.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội quyết định triệu tập kỳ họp bất thường lần thứ 7 Quốc hội khóa 15.
Để xem xét nội dung về công tác nhân sự thuộc thẩm quyền.
kỳ họp sẽ diễn ra trong buổi chiều ngày hai tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn tại nhà quốc hội thủ đô hà nội